Chủ trương tạo đột phá phát triển ngô sinh khối phục vụ chăn nuôi, nhất là tại các địa phương có thế mạnh về chăn nuôi đại gia súc.
Đây được xem là hướng đi giúp giải quyết nhiều nút thắt cho ngành sản xuất thức ăn chăn nuôi.
Theo mục tiêu tái cơ cấu ngành chăn nuôi, đến năm 2025 sẽ nâng tổng đàn trâu lên 2,4 triệu con, bò thịt 6,6 triệu con, hơn 550.000 con bò sữa và các loại gia súc khác.
Để phục vụ mục tiêu này, nhu cầu về thức ăn thô xanh phục vụ cho chăn nuôi hết sức cấp thiết, trong đó phát triển ngô sinh khối đang là giải pháp được các địa phương chú trọng.
Sức chống chịu tốt, thời gian thu hoạch ngắn, chất lượng dinh dưỡng cũng như sản lượng đều cao hơn so với trồng cỏ thông thường.
Thứ nhất là chúng ta tập trung là phải chọn tạo được nhiều cái giống hơn nữa và được công nhận để đáp ứng các cái nhu cầu đa dạng hơn.
Thứ hai là chúng ta phải hoàn thiện và nhân rộng ứng dụng được.
Cái gói kỹ thuật nó từ vấn đề gieo trồng, chăm sóc đến thu hoạch và kể cả chế biến để nâng cao cái năng suất cũng như là cái hiệu quả của cái ngô sinh khối.
Thứ ba nữa là chúng ta phải thúc đẩy được cái chuỗi liên kết, tức là phải liên kết giữa doanh nghiệp mà nhất là doanh nghiệp đang tập trung vào để mà phát triển đại gia súc.
Việc phát triển ngô sinh khối hiện nay không chỉ yêu cầu sản lượng năng suất cao mà cần có các giống ngô sinh khối có tỷ lệ chất khô cao.
Dinh dưỡng phù hợp với nhu cầu thức ăn dành cho gia súc ăn cỏ cũng như đáp ứng được các yêu cầu về tiêu chuẩn chất lượng thức ăn cho gia súc ngày một cao.
Dự kiến đến năm 2025, nhu cầu dùng ngô sinh khối cho thức ăn chăn nuôi cả nước sẽ có khoảng 234.000 hectare một năm.
Đây cũng là định hướng của ngành nông nghiệp nhằm đáp ứng nhu cầu của chăn nuôi đại gia súc trong thời gian tới.